Nghĩa chăm sóc vài con bò của gia đình, còn mẹ làm ruộng. Nghĩa có một anh ruột vừa hoàn thành nghĩa vụ quân sự, chưa có việc làm ổn định nên gia đình càng khó khăn hơn.
Ông Thải cho hay, dù không thuộc diện hộ nghèo, nhưng hoàn cảnh gia đình em Nghĩa rất khó khăn.
Bản thân Nghĩa học giỏi, lại ngoan hiền nên được nhiều người hàng xóm, bạn bè yêu quý.
Bởi vậy khi nghe em Nghĩa mất tích tại bến xe miền Đông rồi được phát hiện chết trôi trên sông Sài Gòn, ai cũng đau lòng.
Bà Trần Thị Ti, mẹ của Nghĩa cho biết, dù hoàn cảnh gia đình rất khó khăn.
Nhưng năm 2021, khi nghe tin con trai đổ vào trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp hcm.
Bà bạn với chồng cố gắng làm để nuôi Nghĩa ăn học thành tài.
Học kỳ 1 năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên Nghĩa ở nhà học online, gia đình không tốn kém gì nhiều.
Ngày 11 tháng 2, Nghĩa vào tp hcm để làm thủ tục nhập học, tập trung tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp hcm.
Thì xảy ra sự việc đau lòng.
Bà Ti cho hay, vì gia đình khó khăn.
Với lại nghĩ ở trong đó có chị họ của Nghĩa đón, nên vợ chồng tôi đã để cháu một mình lần đầu đến thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi đi, gia đình gom góp chỉ được 1,5 triệu đồng đưa cho Nghĩa mang theo vào thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Trần Thị Ti chia sẻ thêm, con trai bà vốn là người trầm tính, ít nói, hiền lành và học khá giỏi.
Học kỳ vừa rồi, Nghĩa được 8,6 trên 10. Nó ngoan lắm, từ bé đến lớn nó chưa to tiếng với ai bao giờ cả.
Bà Ti nói trong nước mắt.
Tôi nhiều lần muốn đón xe xuống thành phố Hồ Chí Minh, nhưng các anh chị nó nói rằng xuống đây cũng không thể giải quyết được thêm chuyện gì.
Hiện tại, chúng tôi đã tìm khắp ở các con ngõ ngách trong thành phố Hồ Chí Minh. Gia đình tôi chỉ biết trông chờ vào công an mà thôi.
Tôi chỉ có hai đứa con, anh lớn của Nghĩa hiện đã đi lính, chỉ còn lại mình nó.
Khi đi tôi chỉ chuẩn bị cho con trai vài cái quần tây, đồ thể thao để nó mặc ở nhà.
Tiền sinh hoạt phí phần lớn tôi đều chuyển cho anh chị của Nghĩa.
Chứ không dám đưa cho nó giữ.
Tôi mua cho con vé xe, tổng số tiền con trai tôi mang theo chỉ có 1,4 triệu đồng.
Theo dự định, Nghĩa đến bến xe miền Đông sẽ gọi điện thoại để chị ra đón, dẫn đi tham quan ký túc xá.
Từ khi con mất tích, tôi đi đâu không nổi nữa. Họ hàng anh chị của Nghĩa đã ở đây mấy chục năm rồi.
Vì thế tôi mới để con lên đây. Mọi vật dụng sinh hoạt, mùng mền, chiếu gối của con đã được chuẩn bị hết rồi.
Vậy mà, bà Ti nói rồi bật khóc nức nở. Sáng ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm và công an huyện Tây Sơn, Bình Định để họ can thiệp hỗ trợ tìm kiếm nam sinh mất tích bằng nghiệp vụ. Tôi cũng đã gửi email, em cũng không trả lời và đã làm mọi cách có thể. Ngoài ra, nam sinh cũng đã đăng ký ở ký túc xá và đã đóng tiền.
Cọc 500.000 đồng. Gia đình Nghĩa thuộc diện gia đình khó khăn. Trong thời gian sắp tới, nhà trường sẽ lên phương án hỗ trợ gia đình em về tinh thần lẫn vật chất. Như đã thông tin về vụ việc đau lòng này, sau khi phát hiện nạn nhân mất tích, gia đình đã đến công an phường 26 quận Bình Thạnh trình báo về việc.
Khi vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học tập trung tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh. Nghĩa đón xe khách Tân Hoa Châu từ huyện Tây Sơn, Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh. Khoảng 5 giờ sáng ngày 12 tháng 2, xe khách đến bến xe miền Đông thì gia đình không liên lạc được với Nghĩa nên đã báo công an. Khi trích xuất hình ảnh từ camera tại bến xe miền Đông, gia đình xác định thanh niên đeo khẩu trang, mặc áo khoác đen, quần đen, mang dép đen và kéo vali màu đen chính là Nghĩa.
Đoạn camera cho thấy, vào lúc 4 giờ 38 phút sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa xuống xe khách tại bến xe miền Đông.
Sau đó Nghĩa ra bên hông xe lấy vali gửi dưới gầm xe, rồi vòng qua trước đầu xe.
Tiếp đó, Nghĩa kéo vali đi hướng về cổng số 5 đường quốc lộ 13.
Thời điểm này xuất hiện một người đàn ông hành nghề xe ôm, chạy xe máy hiệu Dream, chở Nghĩa đi đâu không rõ.
Tại cổng, theo dữ liệu camera an ninh cho thấy, một người đàn ông đội mũ bảo hiểm màu trắng chạy xe máy hiệu Dream đã chở nam sinh này đi, rồi Nghĩa hoàn toàn mất tích từ đó.
Trước dữ liệu quan trọng về việc Nghĩa đã mất tích thế nào trước khi được phát hiện tử vong.
Công an phường 26 quận Bình Thạnh đã mời người đàn ông chở Nghĩa rời khỏi bến xe miền Đông vào rạng sáng ngày 12 tháng 2.
Sở làm việc.
Đại diện công an phường 26 thông tin, hiện tại chúng tôi đã hoàn tất hồ sơ về vụ việc và bàn giao cho công an quận để xử lý.
Người đàn ông chở nam sinh cũng được bàn giao cho cấp trên để điều tra vụ việc.
Đến trưa ngày 15 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường.
Tử thi, lấy lời khai của các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ thanh niên tử vong dưới sông Sài Gòn.
Qua khám nghiệm, công an xác định thi thể nam thanh niên tử vong ở sông Sài Gòn, đoạn dưới chân cầu Bình Lợi.
Phường 13, quận Bình Thạnh, tp hcm là Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định, mất tích cách đây 4 ngày.
Bên cạnh đó, công an tìm thấy ba lô, giấy tờ, tiền của nam sinh viên năm nhất này.
Người thân của Nghĩa cũng có mặt xác nhận thi thể chính là Nghĩa.
Sau khi hoàn tất việc khám nghiệm, lực lượng chức năng đưa thi thể Nghĩa về nhà xác để tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc nam sinh viên mất tích rồi tử vong trên sông Sài Gòn sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật đến quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống để theo dõi thông tin.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.